Trong kỳ tuyển sinh đại học và cao đẳng năm nay, do vẫn chưa tuyển đủ thí sinh trong đợt 1.
Nên ngày 20 tháng 8, nhiều trường đã công bố chỉ tiêu để xét tuyển đại học cao đẳng trong đợt 2.
Theo đó, nhiều trường đại học tuyển bổ sung với số lượng lớn từ 1.000 đến 3.000 chỉ tiêu.
Như Đại học Tài chính Marketing tp Hcm, Đại học Công nghệ tp Hcm, Đại học Nguyễn Tất Thành.
Đặc biệt, nhiều trường top trên như Học viện Ngoại giao, Học viện Báo chí Tuyên truyền.
Đại học Bách Khoa cũng phải xét tuyển bổ sung do năm nay lượng thí sinh trúng tuyển ảo cao.
Với số lượng tương đối từ 100 đến 300 chỉ tiêu.
Được biết, sau khi nhận được hồ sơ nhập học của thí sinh trong đợt 1.
Nhiều trường đại học vẫn chưa thể tuyển đủ thí sinh khi lượng hồ sơ thực tế nhận được.
Chỉ giao động từ 50 đến 70% so với chỉ tiêu.
Cục Khảo thí và Kiểm định Chất lượng Giáo dục hôm qua cũng có thông báo đề nghị các trường đại học.
Tiếp tục nhận thí sinh tới xác nhận nhập học trong 2 ngày.
Đến hết ngày hôm nay 21 tháng 8.
Theo đó, Cục Khảo thí và Kiểm định Chất lượng Giáo dục thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị.
Đối với các thí sinh đã trúng tuyển đợt 1 nhưng chưa nộp giấy chứng nhận kết quả thi.
Các trường có thể liên hệ với thí sinh qua tin nhắn, điện thoại, email hoặc các kênh thông tin khác.
Để lưu ý thí sinh nộp giấy chứng nhận kết quả thi theo đúng quy định.
Cục đề nghị các trường cử cán bộ để tiếp đón các thí sinh đến nộp giấy chứng nhận kết quả thi.
Tại trường và qua bưu điện trong các ngày thứ Bảy, 20 tháng 8 và Chủ nhật, 21 tháng 8.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, 17 h ngày 19 tháng 8 là hạn cuối thí sinh trúng tuyển đợt 1.
Phải nộp giấy chứng nhận kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia về trường để xác nhận nhập học.